Chào mừng quý vị và các bạn đến với Alo 389 tuần này.
Thưa quý vị, theo các chuyên gia kinh tế, thị trường xăng dầu thế giới tiếp tục diễn biến phức tạp.
Nhất là xung đột giữa Nga với Ukraine dẫn đến nguồn cung xăng dầu bị ảnh hưởng.
Bình quân giá thành phẩm xăng dầu thế giới từ ngày 21 tháng 2 năm 2022 đến nay.
Đã tăng từ 2,7 đến 3,75% tùy chủng loại.
Trong bối cảnh đó, vào trung tuần tháng 1, nhà máy lọc dầu Nghi Sơn tuyên bố.
Giảm công suất hoạt động khoảng 40% vì thiếu tiền.
Nhập nguyên liệu. Đây chính là khởi nguồn cho sự khan hiếm xăng dầu ở trong nước.
Hệ lụy là gần 3 tháng qua, xăng dầu trong nước đã có 6 kỳ điều chỉnh giá tăng liên tiếp.
Gây ra những bất ổn cho thị trường.
Gần đây nhất, vào ngày 1 tháng 3 năm 2022, giá xăng RON 95 đã tăng 550 đồng lên mức 26.830 đồng một lít, tiến sát đến ngưỡng 27.000 đồng một lít, vượt đỉnh của tháng 7 năm 2014. Khi đó, giá xăng là 26.140 đồng một lít. Tương tự, giá xăng E5 RON 92 cũng đã tăng 540 đồng lên 26.070 đồng.
Và ghi nhận mức cao nhất từ trước đến nay. Vào những ngày tháng 2 năm 2022, tình trạng nhiều.
Cây xăng đóng cửa lại liên tiếp xảy ra tại một số tỉnh phía Nam. Nhiều cửa hàng bán xăng nhỏ.
Giọt như thời bao cấp, mỗi người tiêu dùng chỉ được mua 30.000 đồng tiền xăng. Giá xăng cao kỷ lục, nguồn cung khan hiếm, thị trường nhỏ giọt là những dấu hiệu bất ổn rõ nét nhất của thị trường xăng dầu ở thời điểm này.
Với những bất ổn của thị trường xăng dầu trong thời gian vừa qua, nó sẽ tác động như thế nào đến người dân? Ngay sau đây là những chia sẻ của họ. Giá xăng dầu lên thì cái nghiệp doanh thu của chúng tôi nó bị giảm đi một phần nào. Đấy, do tác động của thế giới nó như thế rồi, bây giờ thì đất nước mình nó phải ảnh hưởng thì mình cũng phải chấp nhận thôi, vì bây giờ nó là giá chung. Bây giờ cuộc sống nói chung người dân khó khăn. Đấy, dịch bệnh này công ăn việc làm không có.
Hiện tôi đang có mặt tại một doanh nghiệp kinh doanh vận tải, một trong những đơn vị chịu tác động lớn từ biến động của giá xăng dầu trong nước thời gian vừa qua.
Và họ đã phải có nhiều biện pháp để có thể duy trì hoạt động của doanh nghiệp.
Như nhiều đơn vị khác, thời điểm này doanh nghiệp của anh Hoàn cũng đang phải duy trì hoạt động kinh doanh vận tải trong bối cảnh giá xăng dầu liên tục tăng cao.
Quản lý khoảng 15 đầu xe chuyên vận chuyển hàng hóa các tuyến, anh Hoàn đã phải dùng nhiều biện pháp để khắc phục bù lỗ, duy trì hoạt động ổn định, không tăng giá cước nhằm giữ chân khách hàng.
Do ảnh hưởng của dịch Covid-19 và tác động của giá xăng tăng, doanh thu của công ty đã giảm hơn 40% so với mọi năm.
Lo ngại trước nguy cơ giá xăng tiếp tục tăng cao trong thời gian tới, chủ doanh nghiệp này cũng hết sức băn khoăn.
Nói chung là doanh nghiệp từ lúc dịch và giá xăng dầu tăng hầu như doanh nghiệp nào không có lợi nhuận ạ.
Tại vì là bây giờ mình mà tăng giá cả hàng hóa ấy ạ, thì là cái lượng hàng, lượng khách hàng nó đi các xe khác.

nói chung là doanh nghiệp cũng không có nợ nhuận
2022 này thì những ngày đầu năm đã cho thấy sự tăng giá của thị trường xăng dầu, đặc biệt là lại có hiện tượng đóng cửa của các doanh nghiệp kinh doanh xăng dầu đầu mối.
Điều này dẫn đến nhiều lo ngại của nhiều chuyên gia kinh tế cũng như nhiều người tiêu dùng trong cả nước.
Vậy vấn đề này đang được giải quyết như thế nào và địa
Thị trường xăng dầu ra sao? Ngày hôm nay chúng tôi sẽ có chia sẻ về vấn đề này.
Về thị trường xăng dầu ngày hôm nay. Vậy thì ông có đánh giá gì về những bất ổn này?
Trong thị trường xăng dầu Việt Nam trong năm vừa qua?
Chúng ta điều hành nó để cái nguồn cung nó bị đứt đoạn ở nhiều nơi, cung không đáp ứng được cầu.
Và cung không đáp ứng được cầu này chính là chúng ta đã dự báo được do cái nhà máy lọc dầu Nghi Sơn.
Họ đã thông báo rằng họ giảm 40% công suất, nhưng mà cái điều hành của chúng ta nhập khẩu.
Đã không bù đắp kịp thời, cho nó dẫn ra cái tình trạng là thiếu hụt.
Bên cạnh đó thì giá thị trường thế giới nó cứ tăng hàng ngày, nhưng trong nước thì lại nén lại, không điều chỉnh.
Cho nên doanh nghiệp càng nhập về càng lỗ, họ phải bán ra cầm chừng, thậm chí họ treo biển hết hàng, vân vân.
Cho nên cái phản ứng tiêu cực của thị trường ấy nó làm cho cái thị trường nó hoạt động rất là hỗn loạn.
Và cái trách nhiệm này là cái điều hành của chúng ta có vấn đề.
Thưa ông, trong chia sẻ của ông thì có nhắc đến việc mà nhà máy lọc dầu Nghi Sơn đã giảm công suất 40%.
Tuy nhiên thì trước khi giảm công suất này thì họ đã thông báo một thời gian khá dài.
Vậy thì theo ông thì có phải chúng ta đang chưa có cái phương án chuẩn bị?
Cũng như là có cái nguồn.

Đảm bảo có thể cung cấp cho thị trường hay không?
Chúng ta không ngồi với Nghi Sơn để chúng ta tháo gỡ xem họ vướng cái gì.
Tại sao họ lại ngừng sản xuất?
Tại sao lại giảm công suất để chúng ta có giải pháp kịp thời cùng với họ tháo gỡ khó khăn.
Thế bên cạnh đó thì cái dự trữ của chúng ta thì có hai cái loại.
Một là dự trữ quốc gia và hai là dự trữ lưu thông bắt buộc.
Thì lý ra cái giai đoạn đấy thì các cái doanh nghiệp nó phải bán cái dự trữ lưu thông bắt buộc ra.
Nhưng mà dự trữ lưu thông bắt buộc lúc bấy giờ.
Thời điểm bấy giờ cũng không đạt được những cái như cái quy định đã có.
Cho nên chính vì vậy nó làm cho đứt gãy nguồn cung ở khá nhiều nơi.
Mặc dù Bộ Công Thương khẳng định là đủ, nhưng mà tôi luôn luôn khẳng định là không đủ.
Bởi vì các cái báo cáo của thị trường này tôi cũng có nắm cái việc đó.
Cái báo cáo thị trường nó đã chứng minh được rằng là cái việc mà chúng ta đang chưa có cái sự chuẩn bị.
Cũng như là có cái công tác điều hành tốt trong cái việc điều hành thị trường này hay không?
Các cái cuộc họp của Bộ Công Thương thì đều khẳng định.
Nhưng về nguồn cung là chúng ta không thiếu.
Thế nhưng mà sau đó thì lại khẳng định rằng là có thiếu cục bộ.
Nhưng mà thiếu cục bộ thì ở một số những cái tỉnh mà người ta phản ánh.
Đặc biệt là các cái tỉnh phía Nam.
Kể cả Bộ Công Thương bảo là ở đấy là họ tích trữ là găm hàng.
Thế thì người ta bảo hàng đâu mà găm.
Họ trả lời rõ ràng với Bộ Công Thương như vậy.
Thì rõ ràng là gì?
Cái nắm của chúng ta, cái nắm thực tế của chúng ta, đánh giá thực tế.
Tình hình cung ứng của chúng ta nó không sát.
Cho nên điều hành nó chệch choạc.
Như vậy là về tổng thể thị trường là vẫn thiếu.
Với công tác điều hành của Bộ Công Thương.
Chúng ta nên có những cái điều chỉnh trong Nghị định 83 trong thời gian tới hay không?
Đặc biệt là trong vấn đề bình ổn giá mà chúng ta đã bàn với nhau rất là nhiều.
Vừa qua là giá xăng dầu thế giới hàng ngày nó lên.
Trong khi chúng ta nén lại, lùi cái ngày Tết lại 20 ngày.
Cái chu kỳ tiếp là 10 ngày.
Thế thì giá thế giới cứ lên mà giá trong nước là giữ lại không điều chỉnh.
Nó tạo ra một cái chênh lệch giữa giá vốn cơ sở nhập khẩu với cái giá bán hiện hành.
Làm cho các cái doanh nghiệp nó bị lộ.
Bị lỗ thì người ta phải tính toán là bán hay không bán, nhập hay không nhập.
Và cái cách quy định như vậy nó làm lệch pha giữa cái giá thị trường trong nước và giá thế giới.
Và nó gây ra cái hệ quả của thị trường, cái phản ứng của thị trường là gì?
Là dừng bán ra để mà bảo toàn cái tài chính của mình trong cái điều kiện mà doanh nghiệp phải chịu trách nhiệm và tự chịu trách nhiệm và tự chủ về tài chính, lời ăn lỗ chịu thì họ phải tính toán thôi.
Thế là cái phản ứng tiêu cực của thị trường là chính do cái cơ chế của chúng ta còn do bất cập.
Đấy là một điều cần phải suy nghĩ để sửa.
Thưa ông Thỏa, ở thời điểm này thì ông cũng có thể có cái đánh giá sơ bộ về.
Vai trò và trách nhiệm của Bộ Công Thương trong công tác điều hành thị trường xăng dầu không?
Nghị định 83 và Nghị định 95 thì đã quy định rõ là Bộ Công Thương có trách nhiệm toàn diện về thị trường xăng dầu.
Thế thì để thị trường nó xảy ra cái tình trạng bất bình thường trong những ngày vừa qua đây là trách nhiệm của Bộ Công Thương.
Thì với quy định của pháp luật như vậy thì ở đâu, khi nào có biến động thì Bộ Công Thương chịu trách nhiệm.
Và không nên.
Điều hành cái kiểu như là vừa qua người tiêu dùng ta phản ánh là điều hành cái kiểu nước đến chân mới nhảy.
Và cái việc này là Thủ tướng đã có kết luận rồi.
Treo biển hết hàng, treo biển ngừng bán hàng là trách nhiệm của Bộ Công Thương.
Liên quan đến công tác điều hành giá ở thời điểm này thì nhiều người tiêu dùng rất là lo ngại cũng như băn khoăn về việc là giá xăng của chúng ta đang rất là cao.
Tuy nhiên thì quỹ bình ổn thì không thể điều chỉnh.
Được ở thời điểm này nữa.
Vậy thì cái việc mà chúng ta thay đổi cách điều hành giá cũng như là điều chỉnh giá, theo ông thì chúng ta có cần phải sớm để thực hiện điều này hay không ạ?
Lần này thì có lẽ chúng ta cũng phải nghiên cứu thuế bảo vệ môi trường thế nào, là có nên ở mức độ nhất định không, hay là thuế nhập khẩu trong cái bối cảnh này có thể linh hoạt áp dụng những cái biện pháp tình thế như vậy để kìm cái giá nó không cao quá.
Thưa ông, hiện nay thì đã có đề xuất là để doanh nghiệp.
Tự đánh giá thì ông có đồng ý với quan điểm này hay không và tại sao ạ?
Tôi thì từ lâu tôi đã ủng hộ cái quan điểm là chuyển cái định giá xăng dầu sang cơ chế thị trường.
Và doanh nghiệp được quyền tự định giá, tự cạnh tranh về giá trên cơ sở những cái tín hiệu khách quan của thị trường.
Thế nhưng mà chúng ta nói rằng là để cho doanh nghiệp tự định, không phải là chúng ta thả nổi, doanh nghiệp muốn định thế nào thì định.
Chúng ta phải có một cái quy chế tính giá, ban hành một quy chế tính giá quy định rõ.
Cái gì doanh nghiệp được tính, chi phí nào doanh nghiệp không được tính và tính toán như thế nào.
Và cần thiết thì nhà nước hậu kiểm.
Để làm gì? Để doanh nghiệp người ta định giá theo những cái định hướng ấy.
Một lần nữa xin cảm ơn những chia sẻ của ông.
Thì chúng ta đã thấy rằng là vai trò và trách nhiệm của Bộ Công Thương trong công tác điều hành thị trường xăng dầu là rất lớn.
Vậy chúng ta cần phải sớm điều chỉnh những nghị định.
Cũng như các điều hành, các chính sách liên quan đến thị trường này một cách sớm nhất để ổn định kinh tế, chính trị, xã hội cũng như tránh lạm phát trong thời gian tới.
Và đi cùng với đó là sự bát nháo của thị trường kit test nhanh và thuốc điều trị COVID-19.
Tại nhiều cửa hàng thuốc xuất hiện tình trạng khan hàng hay là tăng giá các bộ kit test.
Trong khi đó, trên mạng xã hội, mặt hàng này cũng xuất hiện tràn lan và không rõ nguồn gốc xuất xứ cũng như là hỗn loạn về chất lượng và giá cả.
Thời gian gần đây, lực lượng chức năng tại nhiều địa phương thường xuyên phát hiện và bắt giữ nhiều vụ việc buôn bán kit test nhanh và thuốc điều trị COVID-19 trôi nổi.
Sáng 28 tháng 2 năm 2022, đội cảnh sát kinh tế công an quận Hồng Bàng kiểm tra ô tô của đối tượng Lại Văn.
Huy, 31 tuổi, trú tại huyện An Lão, Hải Phòng. Lực lượng chức năng phát hiện trên xe có 1.500 bộ kit test nhanh COVID-19 trị giá khoảng 100 triệu đồng.
Thời điểm kiểm tra, đối tượng Huy không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ của số hàng trên.
Đối tượng Huy khai nhận lợi dụng sự khan hiếm của các mặt hàng phục vụ điều trị dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn nên đã mua số hàng hóa trôi nổi ở ngoài thị trường để bán kiếm lời.
Hơn 3.000 hộp thuốc được quảng cáo là có tác dụng hỗ trợ điều trị Covid, không rõ nguồn gốc xuất xứ.
vừa bị Phòng Cảnh sát Kinh tế phối hợp với lực lượng quản lý thị trường Hà Nội phát hiện và thu giữ chiều ngày 28 tháng 2 năm 2022 tại cơ sở kinh doanh số 115 Trung Phụng, Đống Đa, Hà Nội.
Lực lượng chức năng ghi nhận, bao bì các sản phẩm này có ghi chữ nước ngoài, không có nhãn phụ là tiếng Việt Nam.
Chủ cơ sở kinh doanh chưa xuất trình được hóa đơn chứng từ liên quan đến số hàng hóa nói trên.
Một kết nối cũng đã khép lại chương trình Alo 389 tuần này của chúng tôi.
Trong chương trình Alo 389 phát sóng vào tuần sau, chúng tôi sẽ tiếp tục chuyển tới quý vị và các bạn những thông tin chi tiết hơn về sự hỗn loạn của thị trường kit test COVID-19 trong thời gian này.
Quý vị có thể liên hệ cung cấp thông tin và phản hồi với chương trình thông qua email alo389.antv@gmail.com.
Còn bây giờ, xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.